Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo phòng chống quốc gia dịch COVID-19.
Thì tính từ 18 h ngày 6 tháng 7 đến 6 h ngày bảy tháng 7, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 82 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong số 369 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 341 ca, số ca còn đang điều trị là 28 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 13.047 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 100 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 12.628 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 319 người.